Hơn 1.000 que test covid không hóa đơn chứng từ đang trên đường đưa ra thị trường tiêu thụ.
Vừa bị lực lượng cảnh sát kinh tế công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội phát hiện kịp thời và thu giữ vào chiều ngày 6 tháng 8.
Tổ công tác thuộc đội cảnh sát kinh tế công an quận Bắc Tử Liêm đã tiến hành kiểm tra điểm bốc xếp hàng hóa.
Đầu ngõ 136 Hồ Tùng Mậu, phường Phú Diễn, Bắc Từ Liêm, Hà Nội, phát hiện Đoàn Xuân Thủy sinh năm 1995.
Hộ khẩu thường trú tại Nghĩa Lợi, Nghĩa Hưng, Nam Định, đang bốc xếp ba thùng cắt tông có biểu hiện nghi vấn.
Kiểm tra số hàng hóa, lực lượng chức năng phát hiện 1.100 que test covid do nước ngoài sản xuất.
Thời điểm kiểm tra, Đoàn Xuân Thủy không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số hàng hóa nói trên.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản sự việc, mời nam thanh niên cùng số tăng vật về trụ sở để xác minh làm rõ vụ việc.
Cũng vào chiều ngày 6 tháng 8, kiểm tra công ty cổ phần thiết bị nguyên phụ liệu khẩu trang Việt Nam, trụ sở tại phố Trẹm, xã Trạm Lộ, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Văn phòng giao dịch LK 34 khu Embassy Garden, phường Xuân Tảo, quận Bắc Từ Liêm.
Đội cảnh sát kinh tế công an quận Bắc Từ Liêm cũng phát hiện 143 thùng khẩu trang 3M có dấu hiệu bị giả nhãn hiệu và không có hóa đơn chứng từ.
Ước tính số hàng lên tới 20.000 chiếc khẩu trang. Tổ công tác đã tạm giữ hàng.
Hóa để xác minh làm rõ.